các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các khu vực có ca mắc COVID-19 vẫn bị phong tỏa nghiêm ngặt.
Trung cư nơi tôi sống bị phong tỏa và yêu cầu xét nghiệm hàng ngày từ ngày 1 tháng 4.
Chị nói, mỗi ngày mọi người đều xuống khu tập thể thao trong trung cư để quét mã vạch xét nghiệm tập trung.
Tuy nhiên, cũng có ngày các nhân viên sẽ phát kit xét nghiệm cho người dân tự thực hiện, sau đó đến thu kết quả.
Tuy nhiên, khác với thời điểm đầu đợt phong tỏa, cuộc sống của người dân ở Thượng Hải đã được chú ý hơn.
Chị Huyền Trang cho biết, có khá nhiều chuyến thị sát của Thủ tướng và Phó Thủ tướng Trung Quốc đến Thượng Hải đốc thúc mọi việc.
Nên tình hình đã cải thiện rõ rệt.
Đúng là một số khu dân cư thời gian đầu không nhận được thực phẩm hỗ trợ, nhưng tình hình đã ổn hơn.
Người dân cũng có thể tự mua chung với nhau.
Theo quan sát của chị Trang, chính phủ Trung Quốc rất lo cho dân, thể hiện bằng việc sẵn sàng cung ứng thực phẩm cho nhiều khu vực.
Đây cũng là dịp chúng tôi cảm nhận được tình làng nghĩa xóm, mọi người giúp nhau từ lon sữa bột, bỉm tã đến gạo.
Theo chị Trang, mỗi trung cư đều có một người đại diện chuyên đặt hàng.
Nhờ đó, người dân ở khu chị hiện không thiếu gì.
Chị chia sẻ, khi bị phong tỏa, nếu tôi đặt đồ, bảo vệ trung cư sẽ nhận thay và khử trùng đầy đủ.
Sau đó tình nguyện viên sẽ mang đến tận tòa nhà, tôi chỉ việc chạy xuống lầu nhận.
Chị Trang cho biết thêm, kênh mua sắm trực tuyến cũng đã hoạt động trở lại, giúp người dân mua thực phẩm và thuốc men dễ dàng hơn.
Về cột mốc 20 tháng 4 mà chính quyền Trung Quốc đặt ra để yêu cầu Thượng Hải đạt trạng thái Zero COVID-19.
Chị Trang cho biết, tôi mong điều này có thể xảy ra nhưng cũng không nói trước được điều gì.
Theo chị Trang, từ ngày 11 tháng 4, một số trung cư đã được gỡ phong tỏa.
Có nơi người dân được ra ngoài nhưng không thể đi xa, có nơi chỉ được đi lại trong trung cư.